Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La xác nhận đang thu thập thông tin từ phía nhà trường, gia đình.
Để xác minh vụ việc bé trai 1 tuổi trên địa bàn phường Trường Sinh bị chấn thương não.
Theo đó, vào ngày 3 tháng 4, gia đình gửi cháu bé tại trường mầm non Sơn Ca.
Đến chiều cùng ngày, gia đình được giáo viên thông tin về tình trạng sức khỏe của con.
Nên đã đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La trong tình trạng bất tỉnh.
Kết quả chụp chiếu bước đầu xác định cháu bé bị tụ máu dưới màng cứng, chấn thương vùng não.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cấp cứu và cháu bé hiện tại đã qua cơn nguy kịch.